Cái cách thức mà phản ứng của chúng ta trước một cái thông tin là ví dụ như đứa trẻ nó nói là con có người yêu rồi, con có bạn trai rồi.
Thì cái thái độ của cha mẹ sẽ rất quan trọng trong cái việc là đứa trẻ nó có tiếp tục nó chia sẻ hay không.
Nếu mà bố mẹ nói rằng nếu mà con đã có một bạn trai rồi thì chứng tỏ là con đã lớn rồi đấy.
Và con hấp dẫn cho nên là tất cả các bạn khác chú ý đến con.
Nhưng mà con biết không là khi mà con lớn rồi thì con cũng sẽ cần phải có những cái trách nhiệm.
Mẹ tin rằng con sẽ là cái người mà có trách nhiệm để bảo vệ chính bản thân con.
Và qua đấy thì cũng có thể là bảo vệ chính cả bố mẹ nữa.
Bố mẹ sẽ là cái người có kinh nghiệm, sẽ luôn ở bên con và sẵn sàng nói chuyện với con bất cứ khi nào con muốn.
Còn nếu mà bố mẹ lại có cái xu hướng là đưa ra những cái lời cảnh báo rồi là ngăn cấm rồi là đe dọa.
Thì thường là các em sẽ có xu hướng là vượt rào, làm ngược lại những cái điều bố mẹ.
Chẳng qua chỉ vì là gì? Là muốn chứng minh rằng là mình đúng.
Và những cái điều mà bố mẹ đang nói con có thể kiểm soát được.
Và nó không có vấn đề gì đối với cả con.
Thì nhiều lúc đây là cái giai đoạn mà các bạn ấy thể hiện.
Cái cách thức mà bố mẹ mà càng trở nên là thách thức hoặc là đưa ra những cái điều cấm.
Thì chưa chắc nó đã hiệu quả theo như là ý bố mẹ muốn mà có thể gây cái hiệu quả ngược.
Sau này khi mà con lớn lên ở cái đường đời của con ấy, nó có những cái việc mà con phải trải qua.
Nó còn phải khó khăn hơn cả cái việc tình cảm.
Cái tình cảm đấy nó chỉ là một cái tình cảm rất là nhỏ.
Thôi, nó không phải là một cái gì lớn lao, quá lớn lao.
Con đặt quá nó quá lớn lao.
Con ngoài tình cảm bạn khác giới, con có tình cảm gia đình.
Con có tình cảm anh em, con có tình cảm bạn bè.
Chứ nó đâu có phải là nhỏ, gói nhỏ vào một cái mối quan hệ khác giới của con bây giờ đâu.
Qua này thì con muốn là mẹ kiểu có thể trao đổi nhiều hơn này.
Có nghĩa là trao đổi một cách trực tiếp ấy.
Phải kiểu nói một cách rõ ràng ấy.
Đấy, với cả xong mẹ tin tưởng con hơn.
Thì mẹ sẽ cố gắng là.
Nghe những cái lời tâm sự của con.
Những cái mong muốn của con.
Đấy, thì mẹ cũng qua cái việc này.
Thì mẹ muốn là con có những cái gì mà.
Khó khăn về.
Tâm sinh lý hay là về.
Bạn khác giới.
Hay là những cái khó khăn gì đấy mà con.
Nó bóp ở trong.
Cái mối quan hệ, các mối quan hệ của con ấy.
Thì con có thể hoàn toàn.
Chia sẻ với mẹ, mẹ sẽ đưa ra cho con những cái lời khuyên.
Tại vì.
Nên nhớ rằng là.
Gia đình, bố mẹ luôn.
Luôn là những cái người mà yêu thương.
Chăm sóc con cái mình hết mực.
Vô điều kiện.
Trẻ yêu sớm, hãy lắng nghe thay vì cấm đoán.
Trò chuyện cởi mở.
Tránh thái độ dọa dẫm.
Đánh giá đạo đức.
Bên cạnh đó, dạy cho trẻ những kỹ năng.
Kiến thức về giới tính là rất cần thiết.
Để trẻ biết giữ các mối quan hệ.
Và tình cảm học sinh một cách trong sáng.
Dạy con là rất cần thiết.
Nhưng hơn cả, hãy trở thành một người bạn.
Là nơi an toàn để con luôn có thể tâm sự.
Và chia sẻ mọi tâm tư, tình cảm.